Hội Liên hiệp Phụ nữ tỉnh Yên Bái vừa tổ chức khai trương siêu thị hạnh phúc không đồng, trao phần quà miễn phí cho các gia đình nghèo trên địa bàn thị xã Nghĩa Lộ và các địa phương lân cận.
Siêu thị Hạnh phúc không đồng cung cấp hoàn toàn miễn phí một số mặt hàng nhu yếu phẩm thiết yếu, bảo đảm chất lượng, an toàn thực phẩm như gạo, dầu ăn, mì tôm, đường, trứng gà.
Trong khoảng từ 2 đến 3 tháng, siêu thị Hạnh phúc không đồng sẽ dành tặng 3.200 suất quà với tổng trị giá 320 triệu đồng cho hơn 1.600 gia đình.
Siêu thị Hạnh phúc không đồng vừa được mở cửa tại Trung tâm Hoạt động Thanh thiếu niên tỉnh Hòa Bình từ 8 giờ đến 17 giờ các ngày từ 20 tháng 4 đến 20 tháng 5 do Ủy ban Nhân dân thành phố Hòa Bình phối hợp với tập đoàn APEC triển khai thực hiện.
Siêu thị không đồng cung cấp các mặt hàng thiết yếu cho hộ nghèo, hộ cận nghèo, đối tượng chính sách xã hội, những người có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Nhất là đối tượng công nhân lao động tự do bị ảnh hưởng lớn do dịch bệnh COVID-19.